Tại chùa Phủ Liễn, thành phố Thái Nguyên, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Thái Nguyên đã long trọng tổ chức lễ khai quang để các Phật tử và người dân tụng kinh, chiêm bái tượng Đức Phật Ngọc Hòa Bình Thế giới.
Phật Ngọc Hòa Bình Thế Giới do các nghệ nhân Thái Lan điêu khắc từ đá ngọc thạch nguyên khối, hoàn thành vào cuối năm 2008. Pho tượng có chiều cao 2,54 m, chiều ngang 1,77 m, nơi dày nhất khoảng 1 m và nặng 5,5 tấn.
Từ cuối năm 2008, Trung tâm Phật giáo Atisa Australia đã khởi xướng các chương trình cung nghinh Phật Ngọc Chu Du tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Tại Việt Nam, Phật Ngọc đã được rước qua nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước để các tăng ni Phật tử và nhân dân được chiêm bái.
Tại chương trình đại lễ, các đại biểu cùng đông đảo tăng ni Phật tử đã được nghe thuyết giảng về ý nghĩa Phật Ngọc hòa bình thế giới và thực hiện nghi lễ dâng hương thả chim bồ câu.
Phật Ngọc Hòa Bình sẽ được đặt tại chùa Phủ Liễn đến hết ngày 20 tháng 8.
trước khi được an vị vĩnh viễn
Vĩnh viễn tại một ngôi chùa ở Australia, kết thúc hành trình du hành qua 20 quốc gia và 90 thành phố trên khắp thế giới.